Cầu phải bổ sung vào. Sáng ngày 7 tháng 11, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ gần 40 hộ dân Thủ Thiêm ở hai phường Bình An và Bình Khánh, quận 2 để trao đổi về chính sách hỗ trợ bổ sung.
Phát biểu cuối cuộc gặp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong khẳng định thật tâm muốn giải quyết các vấn đề ở Thủ Thiêm.
Lúc nãy có ý kiến hỏi tôi có thật lòng muốn giải quyết vấn đề Thủ Thiêm không? Tôi xin nói bằng tấm lòng của mình, nếu không như vậy, tôi đã không ngồi ở đây, đã không thực hiện nhiều buổi gặp với bà con như thời gian vừa qua.
chủ tịch ubnd tp hcm đã có buổi gặp gỡ gần bốn mươi hộ dân thủ thiêm ở hai phường bình an và bình khánh